Cây cam hiện là một trong những cây chủ lực mang lại hiệu quả kinh tế của huyện Phú Yên, tỉnh Sơn La.
Một trong những địa phương chịu ảnh hưởng nặng của trận lũ lịch sử diễn ra vào đầu tháng 10 năm nay.
Sản phẩm cam Phú Yên vừa được Bộ Khoa học và Công nghệ cấp giấy chứng nhận đăng ký nhãn hiệu.
Đây là kết quả của việc vận động người dân chuyển đổi từ trồng cây ngắn ngày năng suất.
Hiệu quả thấp sang trồng cây ăn quả, góp phần giúp người dân vùng lũ Sơn La ổn định sinh kế lâu dài.
Khu vườn này đang được gia đình bà Doãn Thị Nụ, thôn Văn Yên, xã Mường Thải, huyện Phú Yên san gạt làm đường đồng mức để trồng cam đường canh.
Cách đây 6 năm, gia đình bà đã đi học hỏi kinh nghiệm trồng các loại cây ăn quả có múi như cam, quýt ngọt, bưởi.
Tại những vùng trồng cam nổi tiếng như Cao Phong tỉnh Hòa Bình, Văn Chấn tỉnh Yên Bái.
Thấy việc trồng cam trên đường đồng mức như thế này sẽ giúp cho quá trình chăm sóc thu hoạch thuận tiện hơn.
Hạn chế thấp nhất rửa trôi đất do mưa lũ nên gia đình bà đã áp dụng theo hình thức này.
Với 400 gốc cam đường canh mỗi năm, gia đình bà Nụ thu cả chục tấn quả. Đi ra ngoài xã.
hiện nay trên địa bàn huyện phú yên có hơn bốn trăm linh hectare cây ăn quả có mối
Trồng thì đến bây giờ là được thu thì gia đình là nói thật là cũng rất là vui mừng. Hiện nay trên địa bàn huyện Phù Yên có hơn 400 hecta cây ăn quả có múi, trong đó có trên 190 hecta trồng cam. Cam Phú Yên có đặc điểm quả to, đều, vỏ mọng và ngọt.
Cây cam được xác định là một trong những mũi nhọn phát triển kinh tế của địa phương.
Việc được cấp giấy chứng nhận đăng ký nhãn hiệu sẽ là tiền đề quan trọng để nâng cao thương hiệu.
Giá trị sản xuất và đặc biệt là để bảo đảm ổn định đời sống cho người dân trồng cam.
Ban huyện Phú Yên đã ban hành quyết định và giao chỉ tiêu đến các xã.
Để tổ chức thực hiện hình thành cái vùng cam huyện Phú Yên.
Trong quá trình lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức thực hiện thì Phú Yên đã tập trung thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm.
Một là rà soát toàn bộ quy hoạch sử dụng đất, quy hoạch cây ăn quả trên địa bàn toàn huyện.
Thứ hai là xây dựng kế hoạch chi tiết hàng năm và có giao chỉ tiêu đến từng xã, từng bản.
Để trồng các loại cây ăn quả có múi trên địa bàn.
Vấn đề thứ ba là sử dụng các nguồn kinh phí của nhà nước để hỗ trợ thêm cho người dân.
Để chuyển giao những loại giống mới và tập huấn chuyển giao kỹ thuật cho bà con vùng cây ăn quả có múi.
Vấn đề tư là tăng cường giới thiệu, quảng bá, tìm kiếm thị trường để mà bao tiêu cái sản phẩm cho người dân.
Và vấn đề năm là rà soát đánh giá để mà nhân rộng cái mô hình này ra trên bàn toàn huyện.
Đây là sản phẩm nông sản thứ ba của tỉnh Sơn La được chứng nhận thương hiệu.
Điều này sẽ mở hướng ổn định cho đầu ra, động viên, khuyến khích.
Người trồng cam yên tâm đầu tư thâm canh, nâng cao năng suất, chất lượng sản phẩm cam, đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Đây cũng là tiền đề quan trọng trong việc gìn giữ thương hiệu nông sản, duy trì niềm tin của người tiêu dùng.
Qua đó để chính quyền địa phương tiếp tục hỗ trợ nguồn lực, quảng bá nhãn hiệu sản phẩm ra thị trường.
Đồng thời có những phương án xây dựng chỉ dẫn địa lý cho từng vùng trồng.
Sẽ phải gắn với cái việc là xây dựng các cái nhãn hiệu chứng nhận, như hôm nay nhãn hiệu chứng nhận cam Phú Yên.
Và từ cái nhãn hiệu chứng nhận này thì sẽ phải hình thành là xây dựng các cái thương hiệu.
Nói ví dụ như là quýt Mường Thải hoặc là cam Mường Cơi, đấy là cái thương hiệu của từng xã, của từng vùng.
Và cái tiến tới là phải cấp cái chứng nhận chỉ dẫn địa lý để làm sao là người tiêu dùng trong nước và người tiêu dùng ngoài nước.
Là qua cái tem truy xuất đó thì sẽ biết là cái.
Sản phẩm này được sản xuất ở đâu, với quy trình như thế nào, có an toàn hay không.
Để làm sao là đáp ứng được yêu cầu của thị trường cũng như là phù hợp với quy định của luật pháp quốc tế hiện nay.
Tận dụng những lợi thế về điều kiện tự nhiên, những năm qua.
Việc phát triển diện tích cây ăn quả có múi trên địa bàn huyện Phú Yên.
Đã được xác định là một trong những hướng đi quan trọng trong phát triển kinh tế.
Để bảo đảm tính chủ động trong việc quản lý và tiêu thụ sản phẩm ổn định.
Tránh tình trạng ép cấp, ép giá, huyện Phù Yên cũng khuyến khích thành lập hợp tác xã các hộ trồng cam tham gia sản xuất theo mô hình VietGAP.
Đây cũng được coi là giải pháp quan trọng trong việc giữ vững thương hiệu và bảo đảm đầu ra ổn định cho sản phẩm cam Phổ Yên.